Thành phố Đà Nẵng hiện nay có 111 hợp tác xã, trong đó thì có nhiều đơn vị muốn mở rộng sản xuất.
Thế nhưng lại thiếu nhân lực quản lý, bởi phần lớn cán bộ quản lý đã lớn tuổi, thiếu nhanh nhạy với công nghệ và thị trường.
Trong khi đó thì những chính sách thu hút nhân lực trẻ và làm việc trong hợp tác xã lại chưa được hấp dẫn.
Hợp tác xã sản xuất rau an toàn La Hường, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng được thành lập năm 2000.
Sau 7 năm hoạt động, hợp tác xã đã phát triển mạnh mẽ về quy mô, diện tích cũng như số thành viên hợp tác xã.
Tuy nhiên, cán bộ quản lý hợp tác xã vẫn giữ nguyên bộ khung của 7 năm trước.
Bốn người thì ba người đã trên 60 tuổi. Điều mà hợp tác xã đang cần ở thời điểm hiện tại là một cán bộ trẻ năng động. Từ thời đại là 4.0 rồi, nhưng mà lực lượng mà của bảo trợ xã thì hầu như là tuổi gần 60 hết. Cho nên là cũng rất mất mong muốn là có cái đội ngũ trẻ kế cận, nhưng mà hầu như là hợp xã tìm chưa ra người. Và vì thứ nhất là con em con hợp tác xã cũng như những người mà bây giờ mà ra trường có bằng cấp mà thì tìm những cái nơi nào.
Tuy nhiên, để có nguồn nhân lực kế cận có chất lượng cho hợp tác xã trong các chuyên ngành đào tạo về kinh tế.
Cần có nội dung chuyên sâu phân tích về kinh tế hợp tác, kinh tế tập thể.
Nên chăng là phải có cái các trường đại học cao đẳng phải có cái khoa kinh tế hợp tác xã.
Nhất là những cái đại học chuyên ngành về kinh tế thì phải có đào tạo về cái khoa kinh tế hợp tác xã để bổ sung cho các hợp tác xã.
Bây giờ các hợp tác xã thì có cần người, nhưng mà các em sinh viên ra trường thì không mặn mà gì với hợp tác xã.
Vì thứ nhất là họ cũng ít được đào tạo nội dung này.
Tính đến năm 2019, các hợp tác xã giải quyết việc làm cho hơn 12 lao động.
Tuy nhiên, để có bước phát triển rõ rệt và vững chắc, chính quyền thành phố cần quan tâm hơn nữa.
Đến công tác bồi dưỡng, quy hoạch đào tạo để kịp thời bổ sung nhân lực kế cận cho các hợp tác xã.